Sau khi khoanh vùng xét nghiệm, phần lớn ca mắc COVID-19 mới đều có liên quan đến các ổ dịch tại Đà Nẵng.
Tuy nhiên mầm bệnh trong cộng đồng vẫn còn.
Đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào chiều nay chín tháng
Theo báo cáo từ Bộ Y tế, thời điểm phát hiện số ca mắc lớn nhất từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 6 tháng 8.
Dự báo trong thời gian tới, số ca mắc được phát hiện sẽ giảm dần.
Tại các địa phương cũng đang triển khai việc rà soát và xét nghiệm các trường hợp đi về từ Đà Nẵng.
Trong đó, Bộ Y tế đã huy động bộ máy xét nghiệm rất lớn để hỗ trợ Hà Nội xét nghiệm 75.000 trường hợp.
Mặc dù tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát, các chuyên gia đề nghị các địa phương vẫn phải cảnh giác khi mầm bệnh trong cộng đồng vẫn còn.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhận định nếu tiếp tục các biện pháp phòng dịch được siết chặt lại trong một tuần trở lại đây.
Thì dịch sẽ không bùng phát trên diện rộng, không chỉ riêng Quảng Nam, Đà Nẵng và các tỉnh có người nhiễm.
Hệ thống nòng cốt nhất vẫn là y tế, công an trên cả nước đã khởi động trở lại rất nghiêm túc.
Điều này phải được duy trì, không được để lơi lỏng.
Ngoài việc hướng dẫn đeo khẩu trang, rửa tay, các chuyên gia khuyến cáo người dân nên tăng cường việc khai báo y tế điện tử.
Như cài các ứng dụng Bluezone giúp truy vết nhanh.
Kỳ thi Trung học phổ thông đang diễn ra, đây cũng là một đợt tập dượt tốt bảo đảm công tác an toàn trên diện rộng khi có những sự kiện đặc biệt xảy ra.